Với hơn 3 tháng phát lệnh khởi công dự án đường dây 500 kV mạch 3.
Ban quản lý dự án các công trình điện miền Trung đang tập trung phối hợp với chính quyền địa phương.
Nơi có dự án đi qua, giải quyết toàn bộ những khó khăn vướng mắc trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng để đảm bảo tiến độ thi công.
Đây là diện tích đất của gia đình bà Nguyễn Thị Mười tại thôn Lâm Phụng, xã Đại Đồng.
Một trong những địa bàn có đường dây 500 kV mạch 3 đi qua.
Dù chưa nhận được quyết định bàn giao đất, nhưng gia đình bà đã nhất trí bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công. Nhà nước thu hồi đất để làm trụ điện á, thì gia đình tôi cũng băn khoăn là đây là cái cuộc sống cả đời mình làm trong thửa ruộng này, nhưng mà người dân chúng tôi vẫn đồng tình ủng hộ và tạo điều kiện cho công trình thi công cho hoàn thành. Địa phương thì mời các hộ bị ảnh hưởng đó tuyên truyền vận động trên cơ.
Kể cả cái việc mà chưa có quyết định đền bù của huyện thì nhưng giữa chính quyền với lại đơn vị thi công thì.
Mời dân người ta vẫn thống nhất bàn giao đất để cho đơn vị thi công thực hiện.
Cùng với sự hỗ trợ tích cực của địa phương nơi có đường dây 500 kV mạch 3 đi qua.
Các nhà thầu cũng phải nỗ lực chung tay cùng ban quản lý dự án để giải phóng mặt bằng.
Đến thời điểm hiện nay, công ty cổ phần Sông Đà thi công đường dây 500 kV mạch 3 Quảng Trạch Dốc Sỏi.
Lô 19.13 đã được bàn giao mặt bằng của 25 trên 71 vị trí móng trụ.
Để tập trung cho công tác dựng cột kéo dây, bảo đảm tiến độ chung cho dự án.
Việc thi công phải được hoàn thiện trước mùa mưa.
Tuy nhiên, thực tế giải phóng mặt bằng không phải địa bàn nào cũng nhận được sự đồng thuận từ người dân như vậy.
Chúng ta làm bồi thường giải phóng mặt bằng thì ở đâu đấy thì đại đa số là người dân họ đồng tình.
Nhưng cũng vẫn có một số trường hợp nhỏ hoặc là có một số các cái trường hợp là kích động.
Thế thì hơn ai hết.
Chính cái lực lượng an ninh ở địa phương, họ nắm rất kỹ cái địa bàn.
Họ có cái sự phối hợp để họ có cái tham mưu hỗ trợ cho chúng tôi về cái việc này.
Thực tế theo quyết định của nhà nước, quá trình hoàn thiện hồ sơ và phê duyệt phải mất từ 4 đến 6 tháng.
Tuy nhiên, để bảo đảm tiến độ dự án.
Ban quản lý dự án và các nhà thầu đã tiến hành song song nhiều hạng mục công việc.
Cho đến nay đã hoàn thành kê kiểm, lập phương án bồi thường được 1.202 trên 1.608 vị trí.
Vận động nhân dân bàn giao được 329 vị trí và đang triển khai thi công.
Trong đó đã có hàng chục móng cột đã hoàn thiện.
Những khó khăn về giải phóng mặt bằng nếu không được tháo gỡ sớm.
Thời điểm vào mùa mưa sẽ không thể thi công được.
Vì vậy rất cần chính phủ, các bộ ban ngành và các địa phương.
Tiếp tục tạo điều kiện hỗ trợ để bàn giao mặt bằng thi công kịp tiến độ.